Quốc tế ICAO và Hiệp hội Hàng không Quốc tế, giờ khởi hành của một chuyến bay đi hoặc giờ cập bến đỗ của một chuyến bay đến nếu không vượt quá 15 phút thì được coi là đúng giờ, nếu vượt quá 15 phút bị coi là chậm chuyến.
Năm 2017, thị trường hàng không Việt Nam tăng trưởng mức cao ở mức 19 tới 20%, tổng thị trường đạt khoảng 62 triệu khách, tăng 19% so với năm 2016.
Trong bối cảnh lượng hành khách tăng, điều kiện khai thác của các cảng hàng không, tổ chức khai thác của các doanh nghiệp dịch vụ còn những bất cập.
Nhưng tỷ lệ chuyến bay đúng giờ là 87,7%. Đây là con số khả quan, rất cao so với thế giới.
Thống kê cho thấy tỷ lệ chuyến bay đúng giờ năm 2017 trung bình của các hãng hàng không trên thế giới là 75.
Thực tế chuyến bay bị chậm hủy theo thống kê hay rơi vào dịp mưa bão, sương mù, khoảng tháng 3, tháng 4, tháng 7, tháng 8 hàng năm và vào các dịp lễ Tết.
Trong giai đoạn đó, số lượng chuyến bay bị chậm hủy tăng cao hơn. Ngoài ra còn có nguyên nhân khiến dư luận bức xúc vì nhiều chuyến bay bị chậm hủy.
Thực tế đó là giai đoạn mưa bão ở miền Trung và điều kiện khai thác không thuận lợi nên gây ảnh hưởng dây chuyền cho các hãng hàng không.
Tỷ lệ đúng giờ giảm nhưng vẫn ở mức 83-84%, so với thế giới vẫn là tỷ lệ khả quan.
Khai thác đúng giờ. Và cái tỷ lệ này được cải thiện trong năm 2016 và tiếp tục trong năm nay có những cải thiện.
Cái mức dao động của chúng tôi thống kê là đạt 8 tỷ lệ đúng giờ của chuyến bay, của tổng các chuyến bay thực hiện là 80 khoảng độ hơn 87% so với mức trung bình thế giới là khoảng độ 80%.
Chúng tôi đánh giá như thế là một sự nỗ lực rất lớn của các hãng không.
Nói tóm lại là chậm hủy chuyến.
Là điều không mong muốn, nhưng nó vẫn xảy ra.
Cục Hàng không Việt Nam và các hãng cũng thừa nhận sự tăng trưởng nhanh vẫn đang tiếp tục gây sức ép lên hạ tầng hàng không.
Kỹ thuật máy bay cộng với các lý do khai thác, ý thức của hành khách, cách xử lý sự cố của các đơn vị có liên quan dẫn đến tình trạng chậm hủy chuyến vẫn diễn ra.
Trong số các nguyên nhân chậm hủy chuyến, nguyên nhân phổ biến vẫn là chuyến bay về muộn, chiếm khoảng 63%.
điều này khiến các cơ quan liên quan
Các cơ quan liên quan cần có những giải pháp quyết liệt để hạn chế tối đa tình trạng chậm hủy chuyến.
Tại buổi tọa đàm trực tuyến cách nào giảm chậm hủy chuyến bay trong dịp cao điểm mới được tổ chức.
Thì nội dung chính được nhấn mạnh bằng mọi giải pháp phải hạn chế tối đa việc chậm hủy chuyến.
Nhất là trong dịp cao điểm, không để hành khách phải chờ đợi quá lâu vì những lý do chủ quan của các hãng hàng không.
Vietnam Airlines, hãng hàng không đang có tỷ lệ chuyến bay đúng giờ.
Nằm trong top cao nhất thế giới.
Năm 2015, tỷ lệ đúng giờ của Vietnam Airlines là 85,4%, năm 2016 là.
năm hai nghìn mười sáu là tám mươi bốn và hai nghìn mười bảy tăng lên tám mươi chín bảy
Với tỷ lệ này, Vietnam Airlines đã nằm trong top 10 hãng có tỷ lệ đúng giờ cao nhất thế giới.
còn về phía tổng công ty
Tổng công ty thì thú thực là chúng tôi cũng phải là thay đổi cái tư duy và cách làm của mình, là đối diện với thực tế.
Thế thì thưa độc giả.
Và thí dụ như bây giờ thôi.
Đường bay Hà Nội Sài Gòn.
Chúng tôi đã chạy lại và tính toán lại là thời gian bay.
Thực tế của các chuyến bay theo từng múi giờ.
Múi giờ thấp điểm.
Thì chỉ có 2 tiếng 2 phút.
Nhưng mà múi giờ cao điểm là 2 tiếng 15 phút.
Thì chúng tôi buộc phải sắp xếp lại lịch bay theo đúng cái thực tế.
Không thể cố được.
Nếu mà ta cố thì nó lại thành ra là chậm dây chuyền.
Năm 2018, Vietnam Airlines tiếp tục đặt mục tiêu duy trì tỷ lệ chuyến bay đúng giờ ở mức trên 90%.
Toàn bộ cái chương trình bảo dưỡng tàu bay của chúng tôi.
Và chúng tôi tập trung cho làm trong mùa thấp điểm.
Tháng 9, tháng 10, tháng 11.
Rồi là riêng trong cái giai đoạn cao điểm.
Thì chấp nhận là tăng cường cái vật tư khí tài.
Dự bị thay thế.
Và những cái khi mà chuẩn bị tốt.
Và chấp nhận đặt mục tiêu nào lên hàng đầu.
Thì chúng ta sẽ có những cái.
Giải quyết được vấn đề theo cái đúng cái mục tiêu đề ra.
Chất lượng hoạt động của các hãng hàng không nói chung được quyết định bởi ba yếu tố.
Điều kiện hàng đầu tiên quyết liên quan tới an ninh an toàn bay.
Tiếp theo là chất lượng dịch vụ, trong đó vấn đề bay đúng giờ là quan trọng nhất.
Cuối cùng là yếu tố về giá cả phù hợp với người tiêu dùng.
Đối với Jetstar Pacific, tỷ lệ chuyến bay đúng giờ của hãng này trong năm 2017 thấp hơn mức trung bình của toàn ngành.
Nguyên nhân chính dẫn tới tình trạng này được Jetstar đưa ra là do nguyên nhân chủ quan liên quan tới kỹ thuật.
Do đợi tàu bay đòi hỏi kỹ thuật bảo dưỡng mất nhiều thời gian.
Hãng phải bảo đảm điều kiện an toàn tối ưu mới đưa vào khai thác.
Ngoài ra, điều kiện khai thác của hãng cũng gặp khó khăn khi số tàu bay ít, khó sử dụng tàu bay linh hoạt để bù trừ.
Tuy nhiên, vấn đề này sẽ thuận lợi hơn trong năm 2018 bởi hãng vừa nhận được 10 máy bay Airbus mới.
Nâng tỷ lệ máy bay mới của đội bay lên 2 phần 3, giảm thiểu tình trạng phụ thuộc vào các yếu tố kỹ thuật gây chậm chuyến.
Vì vậy, mục tiêu đặt ra trong năm 2018 là tỷ lệ chuyến bay đúng giờ của Jetstar Pacific tăng lên 80.
vậy tôi sẽ chọn một điều rất lớn trong việc giảm thiểu những yếu tố kỹ thuật gây chậm chuyến
Trong cái đội bay lên là hơn 2/3. Thì cái điều này nó giúp cho một cái điều rất lớn ở trong cái việc mà giảm thiểu.
Việc bảo đảm chất lượng dịch vụ đúng giờ, tỷ lệ chậm hủy chuyến bay là công việc của tất cả các cơ quan hoạt động trong ngành hàng không.
Là cơ quan quản lý hạ tầng hàng không, cơ sở vật chất nên cũng góp phần không nhỏ trong việc bảo đảm đúng giờ cho mỗi chuyến bay.